Du khách thập phương về tham dự. Từ 21 giờ, hàng nghìn người đã tràn vào trong chợ để mua sắm. Để đảm bảo an ninh trật tự, ban tổ chức đã bố trí khoảng 500 cán bộ chiến sĩ chia làm 3 vòng với 35 chốt, tổ chức phân luồng giao thông, kiểm tra giám sát ngăn chặn các hoạt động mê tín dị đoan, đặc biệt là ngăn chặn tình trạng người ăn xin, trộm cắp và các hoạt động chèo kéo khách.
Công an Hà Nội chiều qua cho biết, Công an huyện Phúc Thọ vừa triệt phá sới bạc dưới hình thức sóc đĩa trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Chiều ngày 23 tháng 1, tức mùng 2 Tết, Công an huyện Phúc Thọ đã bắt quả tang 32 đối tượng đang chơi sóc đĩa ăn tiền tại một xưởng cơ khí trên địa bàn.
Tại hiện trường, ngoài dụng cụ đánh bạc, cơ quan công an đã thu giữ hơn 400 triệu đồng. 18 đối tượng đã bị tạm giữ hình sự và công tác điều tra vẫn đang được tiếp tục mở rộng.
Để điều tra về hành vi tụ tập đua xe trái phép và gây dối trật tự công.

Bị can là Võ Ngọc Thơ, chú tại Sóc Trăng, Võ Thanh Toàn, chú tại Thanh Hóa, Vũ Đức Minh Hùng và Quách Phú Khang cùng chú tại tp Hcm.
Rạng sáng ngày 1 Tết, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện gần 100 phương tiện tập trung gần chợ Bàu Cát thuộc quận Tân Bình rồi đi theo đoàn có hành vi hò hét, lạng lách đánh võng, nẹt bô.

3 tiếng nỗ lực, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Hà Nội đã khống chế được đám cháy kho vải trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Lửa bùng lên dữ dội vào khoảng 10 giờ ngày 28 tháng 1, tạo ra cột khói hàng chục mét.
Bảy xe chữa cháy, xe chở nước.
Và máy xúc đã được huy động để dập lửa.
Bước đầu xác định vụ cháy không có thiệt hại gì về người.
Toàn bộ kho vải bị thiêu dụi, phần mái sập hoàn toàn.
Được biết nhà kho này nằm trong khuôn viên của bãi trông giữ xe không phép.
Đã bị công an quận Hoàng Mai dán thông báo, tuy nhiên các chủ kho hàng vẫn hoạt động.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lò Văn Kiêm, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Sĩ Sơn, sinh năm.
2001, hộ khẩu thường trú tại phố Cả, phường Hội Hợp.
Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau mép trái.
Còn về tội vận chuyển trái phép chất ma túy, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Quang Lộc, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú.
Tại số 47 Trương Định, phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này cao 1m73.
Và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.